Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội nghị tìm kiếm nhà cung cấp công nghiệp hỗ trợ năm 2019, gọi tắt là SF S.
Đã được Sở Công Thương tp Hcm phối hợp cùng các đơn vị tổ chức.
Đây là cơ hội tìm hiểu, tương tác trực tiếp giữa nhà sản xuất, nhà cung ứng.
Đồng thời cập nhật thông tin chuyên ngành sản xuất công nghiệp, công nghiệp hỗ trợ.
Thông qua khảo sát ý kiến của các bên sau sự kiện.
Ban tổ chức sẽ chọn doanh nghiệp tiềm năng để cải tiến, nâng cao năng lực, đáp ứng yêu cầu của nhà mua hàng.
Đây cũng là dịp kết nối cung cầu sản phẩm, các chi tiết, linh kiện, phụ tùng trong kế hoạch tìm kiếm nhà cung cấp.
Của doanh nghiệp FDI, doanh nghiệp sản xuất công nghiệp đầu cuối với doanh nghiệp sản xuất công nghiệp hỗ trợ Việt Nam.
Tại đây sẽ có hội thảo chuyên ngành về sản xuất công nghiệp hỗ trợ, cung cấp thông tin thị trường.
Để doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ Việt Nam cùng liên kết, thực hiện hợp đồng mang lại giá trị cao hơn.